Năm nay không chỉ diện tích vải thiều của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang bị ảnh hưởng do tác động của thời tiết.
Mà hiện nay có tới hàng trăm hecta bưởi diễn của huyện cũng đang chịu tác động khá là nặng nề.
Nhiều diện tích bưởi diễn của huyện ra hoa rất sai, thế nhưng tỷ lệ đậu quả thì lại rất thấp.
Chỉ đạt 20 đến 30%, thậm chí có những nơi gần như là mất hoàn toàn.
Đây là năm đầu tiên vườn bưởi diễn hơn 10 năm tuổi của gia đình chị Vũ Thị Tiến ở thôn Kép 1, xã Hồng Giang.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, hầu như chỉ toàn lá, không có quả. Lác đác một số cây xuất hiện một vài quả non.
Lúc đầu ra hoa thì là ra 100% luôn, nhưng mà đến khi đến ngày đậu trái thì hầu như là trút sạch, tỷ lệ đậu hầu như là không có.
Vụ mùa thì là không còn nữa rồi. Năm nay rụng 100% luôn. Chưa năm nào như này chị ạ. Chỉ có năm nay là năm đầu tiên.
Cùng với gia đình chị Tiến, gia đình bà Phạm Thị Bưởi ở thôn Trong, xã Hồng Giang.
Cũng trồng khoảng 150 gốc bưởi diễn. Vào thời điểm tháng 2, hoa bưởi ra rất sai, hứa hẹn vụ bưởi bội thu.
Thế nhưng đến giai đoạn quan trọng nhất là đậu quả thì toàn bộ hoa và quả non lại rụng gần hết.
Xót của, xót công, giờ đây bà không biết trông chờ vào đâu khi thu nhập chính của gia đình chủ yếu trông chờ vào loại cây trồng này.
Thất thu như thế này thì phải chỉ chờ vụ sau thôi chứ còn chả có cái gì để trông chờ cả.
Bởi vì vải năm nay cũng mất nhá, nhãn thì cũng mất nhá.
Bưởi diễn năm nay cũng mất nhá.
Chúng tôi cũng muốn là đề nghị chỗ nhà nước mà tìm ra nguyên nhân xem là nó lý do tại sao.
Xong rồi là để chúng tôi cũng gọi là rút kinh nghiệm để làm vụ sau.
Huyện Lục Ngạn hiện có hơn 1.000 hectare bưởi diễn.
Tình trạng bưởi ra hoa mà không đậu quả đang xảy ra trên hầu khắp các xã của huyện.
Nguyên nhân là do đúng vào giai đoạn cây bưởi thụ phấn, đậu quả thì thời tiết xuất hiện mưa rào, thậm chí có nơi có cả mưa đá.
Cùng đó, cây bưởi mới chỉ là loại cây trồng xuất hiện khoảng hơn chục năm nay ở huyện Lục Ngạn nên người trồng chưa có nhiều kinh nghiệm.
Có vườn người ta trồng đến 15 năm rồi nhưng mà cũng đều có hiện tượng rụng như nhau.
Cái đánh giá về cái cũng như tìm hiểu về nguyên nhân để khắc phục thì hiện nay là các cái nghiên cứu về cái nội dung này nó cũng chưa được nhiều.
Thế cho nên là cũng chưa có cái biện pháp gọi là để cụ thể để mà đánh giá làm sao khắc phục được cái hiện tượng này.
Thì bây giờ chúng tôi cũng muốn trong năm tới là.
Đề nghị các cơ quan chuyên môn nghiên cứu về khoa học sẽ có các nghiên cứu thí nghiệm để đánh giá.
Sau đó từ đó một vài năm mới có cái biện pháp kỹ thuật để mình đưa ra để áp dụng vào thực tế.
Vụ này, sản lượng bưởi ở Bắc Giang sẽ giảm mạnh và thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Thực tế này cho thấy rủi ro luôn rình rập khi sản xuất nông nghiệp phụ thuộc hoàn toàn vào tác động của thời tiết.
Việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.